Tối qua ngày 28 tháng 8, tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm ngày khởi nghĩa Trà Bồng.
Và miền Tây Quảng Ngãi, 28 tháng 8 năm 1959, 28 tháng 8 năm 2019 và đón nhận huân chương.
Lao động hạng nhì. Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã tới dự lễ kỷ niệm.
Cách đây 60 năm, sáng ngày 28 tháng 8 năm 1959, ngọn lửa nổi dậy được thắp sáng cùng với tiếng.
Chiêng cổng, tiếng trống mõ nổi lên vang dậy khắp núi rừng Trà Bồng, thúc giục đồng bào xuống.
Đường, vây diệt ngụy quân, đánh đổ ngụy quyền. Cuộc khởi nghĩa Trà Bồng và miền Tây Quảng Ngãi.
Bùng nổ và nhanh chóng lan ra khắp các huyện Sơn Hà, Sơn Tây, Minh Long, Ba Tơ. Lực lượng vũ trang.
Và nhân dân nổi dậy tiêu diệt chính quyền địch ở cơ sở, xóa bỏ các tổ chức kìm kẹp của chúng.
Lập chính quyền nhân dân tự quản. Phát biểu tại buổi lễ, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh khẳng
Định, cuộc khởi nghĩa Trà Bồng và miền Tây Quảng Ngãi thắng lợi đã đánh dấu bước phát triển mới của.
Cách mạng miền Nam, mở đầu của thời kỳ đấu tranh chính trị kết hợp với đấu tranh vũ trang nhằm.
Lật đổ ách thống trị của đế quốc với mục tiêu thống nhất Tổ quốc. Thay mặt Đảng, Nhà nước.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao tặng huân chương lao động hạng nhì cho cán bộ.
Dân huyện Trà Bồng về những thành tích đã đạt được trong thời gian qua.